Nhằm quảng bá kích cầu tạo thị trường tiêu thụ ổn định cho xoài và nông sản của tỉnh Sơn La.
Ubnd tỉnh Sơn La đã phối hợp cùng tập đoàn Central Group Việt Nam và các sở ngành liên quan.
Khai mạc tuần lễ xoài và nông sản Sơn La năm 2019 tại siêu thị Bixi Thăng Long.
Trong tuần lễ xoài và nông sản Sơn La năm 2019, ban tổ chức trưng bày quảng bá giới thiệu đến người dân thủ đô.
Và các tỉnh lân cận 14 mặt hàng nông sản an toàn, bảo đảm tiêu chuẩn chứng nhận an toàn thực phẩm.
VietGAP, GlobalGAP, Organic, trong đó bao gồm xoài giống Đài Loan, xoài giống Úc Sơn La, trái vải, mận hậu.
Chanh dây Mộc Châu và các loại rau cải đặc sản của Sơn La.
Tuần lễ xoài và nông sản Sơn La góp phần tạo giá trị thương hiệu cho các mặt hàng nông sản an toàn tỉnh Sơn La.
Đóng góp vào sự phát triển chung của ngành nông nghiệp, qua đó ngày càng nâng cao chất lượng cuộc sống và sức khỏe.
Của người tiêu dùng thông qua những sản phẩm nông sản an toàn, chất lượng.
Tuần lễ xoài và nông sản Sơn La sẽ kéo dài đến hết ngày 21 tháng 5 năm 2019 tại siêu thị Big C Thăng Long.